các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có những đồng chí đã ngã xuống cho cuộc sống bình yên. Chương trình Chuyện kể người chiến sĩ hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị các đồng chí và các bạn.
Câu chuyện về sự hy sinh anh dũng của Thiếu tá Nguyễn Trọng Bảo.
Phó đội trưởng đội cảnh sát 113 Công an tỉnh Hòa Bình trong khi làm nhiệm vụ.
Ngày 27 tháng 9 năm 2001, Bộ trưởng Công an đã ban hành nghị quyết số 943 2001.
QCPCA về việc thành lập đội cảnh sát phản ứng nhanh tại công an địa phương trong cả nước.
Lực lượng cảnh sát 113 Công an tỉnh Hòa Bình ra đời trong thời điểm tình hình an ninh trật tự.
Trong tỉnh có nhiều biến động phức tạp. Đáp ứng lòng mong mỏi của nhân dân những năm qua.
Các anh đã dần khẳng định thương hiệu là một trong những lực lượng đi đầu trong đấu tranh.
Trấn áp tội phạm, thực sự là chỗ dựa của nhân dân.
Đối với anh em cán bộ chiến sĩ đã công tác ở đội cảnh sát 113 thì.
Xác định cái nhiệm vụ thường trực và chiến đấu cũng như là phục vụ nhân dân là cái nhiệm vụ chính của mình.
Do vậy không có quản ngày đêm hoặc thời tiết hoặc là những cái điều kiện khó khăn.
Chúng tôi là anh em là luôn là khắc phục khó khăn để thực hiện.
Anh em thực hiện nhiệm vụ thì luôn xác định là mình đến phải nhanh nhất.
Vì là cái thời gian là cái quan trọng nhất, do vậy là chúng tôi trong cái nghị quyết lãnh đạo của.
Đảng ủy đơn vị cũng đưa ra cái nghị quyết là cán bộ chiến sĩ 113 là tiếp cận hiện trường phải nhanh nhất.
Và đối với địa bàn thành phố Hòa Bình của chúng tôi thì trong vòng 5 đến 10 phút là anh em đã có mặt tại hiện trường.
Dù trong tình thế nguy cấp nào, các anh cũng vẫn phải nhanh nhạy xử lý để không gây thiệt hại đến tính mạng và tài sản của nhân dân.
Trong cuộc vây bắt đối tượng Tạ Văn Hùng thu giữ 100 bánh heroin.
Hay như cuộc giải cứu con tin tại xã Lóng Luông, Mai Châu, nạn nhân là cháu Sồng Thị Giang và rất nhiều chuyên án khác.
Các anh đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Thế nhưng, trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm đầy cam go quyết liệt, không phải lúc nào cũng thuận lợi.
Máu, nước mắt của các anh đã đổ, đó là sự hy sinh anh dũng của Thiếu tá Nguyễn Trọng Bảo khi đang làm nhiệm vụ.
Đó là một người chú, người anh, người đồng đội được tất cả mọi người trong đơn vị kính trọng.
những chiến sĩ thuộc đội cảnh sát một trăm mười ba công an tỉnh hòa bình lập tức lên đường làm nhiệm vụ